Theo kế hoạch nghỉ Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021 của ngành giáo dục vừa được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt.
Học sinh các cấp của thành phố sẽ được nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài 11 ngày.
Hơn 1,7 triệu học sinh các cấp của thành phố sẽ được nghỉ Tết Nguyên đán Tân Sửu từ ngày 8 tháng 2 năm 2021.
Tức ngày 27 tháng Chạp âm lịch, đến hết ngày 16 tháng 2 năm 2021, tức mùng 5 tháng Giêng âm lịch.
Hai ngày 6 và 7 tháng 2 rơi vào cuối tuần là thứ Bảy và Chủ nhật, nên học sinh sẽ được nghỉ tổng cộng 11 ngày.
So với ba đợt nghỉ Tết Nguyên đán gần nhất là Tết Canh Tý 2020, Tết Kỷ Hợi 2019 và Tết Mậu Tuất 2018.
Học sinh tp hcm đều được nghỉ tổng cộng 16 ngày của mỗi đợt Tết.
Thì năm nay tổng số ngày nghỉ Tết của học sinh giảm đi 5 ngày.